Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay tại Bắc Bộ vẫn chịu tác động của rãnh áp thấp kết nối với hội tụ gió nên sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa lớn trong khoảng thời gian ngắn thường kèm theo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Do có mưa nên nền nhiệt độ trên khu vực chỉ ở mức là 22 đến 31 độ.
Với khu vực Trung Bộ, trong đêm nay do cũng chịu ảnh hưởng của giải mưa rông phía Bắc.
Nên các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế, mưa có xu hướng sẽ gia tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có mưa to. Mưa lớn cũng giúp cho nền nhiệt độ tại đây giảm dần ở mức là 22 đến 33 độ.
Còn tại khu vực các tỉnh Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận thì cũng có xu hướng gia tăng.
Cục bộ có mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên dự báo nhiệt độ tại đây ở mức là 25 ba mươi năm độ.
Nắng nóng chỉ còn xảy ra cục bộ một vài nơi.
Xa ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam kết hợp với rãnh thấp.
Nên mưa rông sẽ gia tăng trên diện giải rác.
Cục bộ có mưa to, tập trung chính vào khoảng thời gian chiều tối và đêm.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Còn vào ban ngày trời có nắng gián đoạn với nền nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Trưa chiều ở mức là 30 ba mươi ba độ tại cả hai khu vực.
Trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Nam đến Tây Nam ở mức cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 28 đến 34 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Với nền nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.